Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Vào sáng ngày hôm nay, tại nhà Quốc hội diễn ra hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách.
Thảo luận về một số dự án luật trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15.
Theo hình thức tập trung tại hội trường Diên Hồng kết hợp với trực tuyến.
Tham dự hội nghị có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ chủ trì hội nghị.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết.
Hội nghị đại biểu Quốc hội chuyên trách diễn ra trong 2 ngày sẽ cho ý kiến vào 4 dự án luật.
Gồm luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật sở hữu trí tuệ, luật thi đua khen thưởng sửa đổi.
Luật điện ảnh sửa đổi và dự án luật kinh doanh bảo hiểm sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh, tại kỳ họp thứ nhất vừa qua.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã phát biểu chỉ đạo định hướng cho hoạt động của Quốc hội nhiệm kỳ khóa 15.
Trong đó đặt ra yêu cầu Quốc hội cần tiếp tục phát huy mạnh mẽ hơn nữa vai trò, vị thế của mình.
Trong việc tạo lập khuôn khổ pháp lý cho các hoạt động của đất nước, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh đối ngoại, đẩy nhanh tốc độ và nâng cao chất lượng ban hành các văn bản pháp luật.
Sớm xây dựng hệ thống pháp luật đầy đủ, đồng bộ, đảm bảo chất lượng, đáp ứng yêu cầu của thực tiễn.
Ưu tiên xây dựng mới, bổ sung các đạo luật ở các lĩnh vực trọng điểm có ý nghĩa then chốt, có tính khả thi cao.
Tạo sự bứt phá về phát triển kinh tế xã hội.
Quán triệt sâu sắc chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư, ngay từ đầu nhiệm kỳ, Đảng đoàn Quốc hội đã ban hành chương trình hành động.
Thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đã ban hành kế hoạch số 81.
Để triển khai thực hiện kết luận 19 của Bộ Chính trị về định hướng chương trình xây dựng pháp luật nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15.
Trong đó xác định 137 nhiệm vụ lập pháp với 8 nhóm định hướng lớn và 70 định hướng cụ thể.
Nhằm hoàn thiện đồng bộ hệ thống pháp luật, huy động quản lý và sử dụng hiệu quả mọi nguồn lực cho phát triển đất nước.
Gợi mở những nội dung cơ bản xin ý kiến các vị đại biểu Quốc hội vào 4 dự án luật.
Chủ tịch Quốc hội yêu cầu các vị đại biểu Quốc hội chuyên trách thể hiện rõ vai trò là lực lượng nòng cốt, then chốt.
Đóng góp nhiều ý kiến chất lượng, tâm huyết về các vấn đề của dự thảo luật.
Cũng như những vấn đề thực tiễn đặt ra để Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục chỉ đạo hoàn thiện.
Bảo đảm chất lượng cao nhất, trình Quốc hội xem xét quyết định thông qua tại kỳ họp thứ ba.
Ngay sau phát biểu khai mạc của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Các đại biểu Quốc hội chuyên trách đã thảo luận một số vấn đề lớn về việc giải trình, tiếp thu, chỉnh lý.
Dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật sở hữu trí tuệ.
Qua thảo luận, đa số ý kiến đại biểu bày tỏ đồng tình, đánh giá cao việc Chính phủ kịp thời bổ sung.
Quy định chặt chẽ hơn về việc cho phép khai thác, sử dụng và phổ biến quốc kỳ, quốc huy, quốc ca.
Trong đời sống xã hội, đặc biệt là trên không gian mạng.
Điều này vừa bảo đảm tính pháp lý, giữ gìn sự trang trọng tôn nghiêm của quốc kỳ, quốc huy, quốc ca.
Vừa đáp ứng nhu cầu phổ biến đến nhân dân, hội nhập quốc tế và nhu cầu thực tiễn.
Phân tích dưới góc độ bản quyền, đại biểu Quốc hội cho rằng nếu không có quy định cụ thể về quyền tác giả, quyền có liên quan.
Thì có thể xảy ra việc nhân danh sáng tạo nghệ thuật để có hành vi cản trở, ngăn chặn sử dụng theo quy định pháp luật.
Đối với quốc kỳ, quốc huy, quốc ca Việt Nam.
Hoặc lợi dụng việc bảo hộ quyền tác giả, quyền liên quan để ngăn chặn cản trở việc tiếp cận, phổ biến, sử dụng.
Thông qua các đối tượng được bảo hộ quyền tác giả, quyền liên quan có chứa quốc kỳ, quốc huy, quốc ca.
Do đó, cần thiết có thêm quy định để vừa giữ gìn được tính pháp lý, sự tôn nghiêm của quốc kỳ, quốc huy, quốc ca.
Vừa đáp ứng nhu cầu phổ biến cho nhân dân và hội nhập quốc tế.
Các hoạt động hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Phải tiếp tục được ra soát, chuẩn bị kỹ lưỡng, triển khai bài bản.
Tiến độ tổ chức các hoạt động phải được đảm bảo, tạo được những dấu ấn đậm nét về hình ảnh và truyền thống.
Của các lực lượng cảnh sát trong công an nhân dân.
Đây là một trong những nội dung trọng tâm được Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân nhấn mạnh tại phiên họp ban.
Diễn ra vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Cùng dự có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo.
Tại phiên họp đã công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về bổ sung kiện toàn ban chỉ đạo.
Trong đó, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an giữ chức Phó trưởng Ban chỉ đạo.
Và một số thành viên trong ban chỉ đạo.
Việc tổ chức các hoạt động kỷ niệm dịp trước, trong và sau ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Tháng 7 năm 2022 hiện đang diễn ra theo đúng kế hoạch tiến độ đề ra.
Trong đó đã hoàn thành sản xuất phát sóng bộ phim Phố trong làng.
Hướng dẫn tổ chức các hoạt động đền ơn đáp nghĩa, tri ân các gia đình chính sách.
Biên soạn phát hành thư mục chuyên đề giới thiệu ấn phẩm tài liệu về lực lượng cảnh sát nhân dân.
Tổ chức cuộc thi ảnh nghệ thuật, cuộc thi viết truyện mở rộng.
Và trại viết văn dành cho các tác giả chuyên nghiệp viết về đề tài cảnh sát nhân dân.
Công tác thông tin tuyên truyền trên báo chí truyền thông cũng tiếp tục được đẩy mạnh.
Chuẩn bị các điều kiện tổ chức liên hoan văn nghệ quần chúng lực lượng cảnh sát nhân dân.
Các hội thi, giải thể thao chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Phát biểu kết luận, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đánh giá cao nỗ lực, trách nhiệm, quyết tâm, sự chủ động.
Và những kết quả đã đạt được cho đến thời điểm này của các đơn vị là thành viên ban chỉ đạo.
Trong công tác tổ chức các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Thứ trưởng yêu cầu thời gian tới, các đơn vị tiếp tục bám sát kế hoạch của Bộ Công an.
Xây dựng cụ thể lộ trình và phân công cụ thể người thực hiện, kịp thời báo cáo ban chỉ đạo giải quyết những vấn đề phát sinh.
Thường trực Ban chỉ đạo phát huy tốt hơn nữa vai trò trách nhiệm, thảo luận thống nhất cụ thể với từng nhóm đối tượng công việc đối với từng đơn vị.
Chủ động dự báo tình hình sự kiện được tổ chức, nội dung hoạt động triển khai nhằm đảm bảo tính khả thi.
Cũng như đánh giá được hiệu quả tuyên truyền mang lại.
Thứ trưởng cũng yêu cầu các đơn vị nghiên cứu sáng tạo thêm nhiều cách thức triển khai các hoạt động kỷ niệm.
Trong đó tạo sự lan tỏa mạnh mẽ hơn hình ảnh đẹp về người chiến sĩ cảnh sát nhân dân, đảm bảo tính kế thừa, mang ý nghĩa lâu dài.
Tạo dấu ấn trong dư luận xã hội, hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân 20 tháng 7 năm 1962, 20 tháng 7 năm 2022.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức gặp mặt khen thưởng tập thể và các cá nhân có thành tích.

Ekip làm phim Phố trong làng. Đây là bộ phim dài tập về đề tài công an xã đã được phát sóng trên đài truyền hình Việt Nam.
Cũng là một trong những hoạt động trong trọng điểm chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Cảnh sát Nhân dân 27 tháng 2 năm 1962, 27 tháng 2 năm 2022.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Quá trình sản xuất phim Phố trong làng diễn ra trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, toàn bộ ekip làm phim đã nỗ lực phấn đấu hoàn thành tốt việc phát sóng 58 tập trên VTV1 Đài Truyền hình Việt Nam.
Đây là bộ phim với đề tài lần đầu xuất hiện trên sóng truyền hình với chủ trương triển khai bố trí công an xã chính quy.
Với những khó khăn vất vả từ cơ sở vật chất, những lề lối cũ ở làng quê cùng với những phức tạp trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Vượt lên trên tất cả, cán bộ chiến sĩ công an chính quy đã từng bước giải quyết được những nút thắt, có được thiện cảm của nhân dân, đảm bảo an ninh trật tự, giúp địa phương xây dựng nông thôn mới.
Bộ phim đã tạo hiệu ứng tốt, được dư luận đánh giá cao.
Thông qua đó cũng góp phần động viên lực lượng công an xã chính quy nâng cao ý thức trách nhiệm trong thực hiện nhiệm vụ tại cơ sở.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc gửi lời cảm ơn và ghi nhận những tâm huyết cố gắng của Đài Truyền hình Việt Nam.
Trung tâm sản xuất phim truyền hình và toàn bộ ekip làm phim Phố trong làng đã phối hợp chặt chẽ với các đơn vị trong Bộ Công an.
Thông qua việc hình tượng hóa trong phim truyền hình đã phản ánh những khó khăn vất vả của lực lượng công an xã chính quy tại cơ sở.
Thứ trưởng nhấn mạnh, hiện Bộ Công an đã hoàn thành việc bố trí công an xã chính quy tại 100% các xã thị trấn.
Xuất hiện ngày càng nhiều tấm gương, hình ảnh đẹp về lực lượng công an xã chính quy trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống dịch, thiên tai.
Với nhiều đóng góp công hiến và cả những hy sinh mất mát.
Vì vậy, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc mong muốn thời gian tới, Đài Truyền hình Việt Nam, Trung tâm Sản xuất phim truyền hình.
Tiếp tục đồng hành, phối hợp cùng lực lượng công an, lan tỏa những hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân trong nhiều tác phẩm, bộ phim truyền hình.
Qua đó để công chúng hiểu, thông cảm và chia sẻ với những nỗ lực, hy sinh thầm lặng của lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và lực lượng công an tại cơ sở nói riêng, tất cả vì sự bình yên của nhân dân.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc và Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã trao tặng bằng khen của Bộ Công an.
Cho hai tập thể và 6 cá nhân thuộc Đài Truyền hình Việt Nam, thành viên trong ekip sản xuất phim Phố trong làng.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong quá trình thực hiện bộ phim.
Cũng vào sáng nay tại Hà Nội, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm làm việc với Cục Kế hoạch và Tài chính Bộ Công an.
Báo cáo với đồng chí Thứ trưởng, Trung tướng Trịnh Ngọc.
Bảo Duy, Cục trưởng Cục Kế hoạch và Tài chính cho biết, công tác phân bổ ngân sách năm 2022 được thực hiện theo đúng nguyên tắc định hướng.
Được Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an thông qua, bám sát hệ thống tiêu chí, định mức và phương pháp phân bổ dự toán chi thường xuyên ngân sách nhà nước.
Đến nay, Cục Kế hoạch và Tài chính đã hoàn thành thông báo chỉ tiêu, hướng dẫn các đơn vị tiếp nhận thực hiện các nguồn kinh phí theo quy định.
Thẩm định, theo dõi, hướng dẫn công an các đơn vị địa phương thực hiện phân bổ dự toán chi an ninh thường xuyên năm 2022 cho các đơn vị trực thuộc.
Tham mưu Bộ duyệt ký phương án dự kiến kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2021-2025.
Bên cạnh đó, tiếp tục nghiên cứu xây dựng dự thảo thông tư quy định về quản lý sử dụng tài sản công trong công an nhân dân.
Chia sẻ với những khó khăn vướng mắc trong công tác bảo đảm tài chính ngân sách, công tác kế hoạch đầu tư.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị Cục Kế hoạch và Tài chính tiếp tục tham mưu báo cáo đề xuất lãnh đạo bộ.
Dự toán phân bổ kinh phí năm 2022, đôn đốc hướng dẫn các đơn vị địa phương thực hiện xử lý ngân sách năm 2022.
Lập dự toán ngân sách năm 2023 theo quy định, chủ động xây dựng kế hoạch, hoàn thiện trình Chính phủ đề án hiện đại hóa cơ sở vật chất của lực lượng công an nhân dân đến năm 2023.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu đơn vị cần rà soát, đánh giá hiệu quả các dự án đã đầu tư.
Việc sắp xếp cơ sở nhà đất trong Công an Nhân dân, phối hợp với các đơn vị triển khai lập các quy hoạch của Bộ Công an theo quy định.
Bên cạnh đó, cần chú trọng công tác bồi dưỡng, nâng cao năng lực chuyên môn, trách nhiệm của đội ngũ làm công tác kế hoạch tài chính từ bộ đến công an các đơn vị địa phương.
Trực tiếp là đội ngũ cán bộ của đơn vị để đủ sức chỉ đạo hướng dẫn công tác kế hoạch tài chính trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự Bộ Công an.
Tổ chức khai giảng lớp tập huấn công tác ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự.
Huấn luyện kỹ năng cứu nạn cứu hộ sử dụng phương tiện thủy cho công an cấp cơ sở năm 2022.
Xác định công tác công an tham gia ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai là một trong những nhiệm vụ hết sức quan trọng, cần.
Trung chỉ đạo quyết liệt trong toàn lực lượng. Những năm qua, Công an Nhân dân luôn là một trong những lực lượng nòng cốt xung kích ở tuyến đầu.
Trong công tác phòng chống thiên tai, có nhiều giải pháp kịp thời, hiệu quả, góp phần quan trọng giảm thiểu đến mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản của nhà nước và nhân dân.
Tại lớp tập huấn, hơn 200 học viên là cán bộ công an cơ sở của 12 tỉnh phía Bắc sẽ được trang bị những kiến thức, kỹ năng cơ bản.
Đặc biệt là những kiến thức về công tác quản lý nhà nước trên các lĩnh vực chuyên môn được giao, kỹ thuật cứu nạn cứu hộ, kỹ năng sử dụng phương tiện thủy.
Phục vụ công tác phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và xây dựng kế hoạch phòng thủ dân sự trong lực lượng công an nhân dân.
Người đồng chí mẫu mực, người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người con ưu tú của dân tộc Việt Nam.
Cuộc đời và sự nghiệp của đồng chí Lê Văn Lương đã để lại những tình cảm tốt đẹp trong lòng đồng chí, đồng nghiệp và quần chúng nhân dân.
Là tấm gương sáng cho các thế hệ, trong đó có lực lượng công an.
Hôm nay kỷ niệm 110 năm ngày sinh đồng chí, 28 tháng 3 năm 1912, 28 tháng 3 năm 2022.
Là dịp để các thế hệ tôn vinh và tri ân những công lao đóng góp to lớn của đồng chí.
Đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc và để phát huy truyền thống tốt đẹp đó trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Đối với những đoàn viên này, tháng 3 không chỉ là tháng thanh niên.
Mà còn là dịp để tưởng nhớ đến nhà lãnh đạo tiền bối Lê Văn Lương, người con ưu tú của quê hương.
Tổ chức được các hoạt động trong tháng 3 này.
Đặc biệt là chào mừng kỷ niệm 110 năm.
Ngày sinh của đồng chí Lê Văn Lương.
Tuyên truyền đến cán bộ, đoàn viên thanh niên về tấm gương của đồng chí Lê Văn Lương.
Thứ ba đó là tổ chức phối hợp với cả đoàn xã Nghĩa Trụ.
Dọn dẹp khuôn viên trụ sở, khuôn viên của nhà lưu niệm đồng chí Lê Văn Lương.
Thứ tư đó là tổ chức tìm hiểu về cuộc đời cách mạng của đồng chí Lê Văn Lương trên không gian mạng.

thứ sáu đó là tổ chức tìm hiểu về cuộc đời cách mạng của đồng chí lê văn lương trên không gian mạng
thứ bảy đó là tổ chức tìm hiểu về cuộc đời cách mạng của đồng chí lê văn lương trên không gian mạng

thứ chín đó là tổ chức tìm hiểu về cuộc đời cách mạng của đồng chí lê văn lương trên không gian mạng
thứ mười đó là tổ chức tìm hiểu về cuộc đời cách mạng của đồng chí lê văn lương trên không gian mạng
thứ mười một đó là tổ chức tìm hiểu về cuộc đời cách mạng của đồng chí lê văn lương trên không gian mạng